Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội đánh bạc. Đối tượng Trịnh Thị Thanh, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu G5, phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, cao 1m62.
Đầu lông mày phải. Đối tượng Bùi Thị Dung, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 9, xã Thiên Hương, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, cao 1m58 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Đặng Minh Đức, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 290 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.